xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Trong gia đình bị mất đột ngột nên thang máy đã ngừng hoạt động. Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.